Giá vàng quay đầu giảm nhẹ sau một loạt các phiên tăng vọt.
Bên cạnh đó là giá các mặt hàng thực phẩm như thịt lợn và rau củ quả thì vẫn ở mức cao.
Sau đây là những thông tin giá cả thị trường đáng chú ý trong ngày hôm nay.
Thị trường vàng trong nước, công ty Phú Quý niêm yết giá vàng miếng SJC.
Ở mức giá mua vào 56,3 triệu đồng một lượng, giảm 100.000 đồng một lượng.
Và bán ra ở mức 57,3 triệu đồng một lượng, giảm 150.000 đồng một lượng so với phiên giao dịch hôm qua.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết vàng miếng ở mức 56,1 triệu đồng một lượng mua vào.
Giảm 220.000 đồng một lượng và 57,3 triệu đồng một lượng bán ra, giảm 250.000 đồng một lượng.
Giá thịt lợn hơi hôm nay tại miền Bắc tiếp tục ở ngưỡng cao, dao động trong khoảng 90 đến 92.000 đồng một kg.
Đây là vùng duy nhất trên cả nước đồng loạt thu mua lợn hơi trên mốc 90.000 đồng một kg.
Giá lợn hơi hôm nay tại miền Trung, Tây Nguyên đồng loạt tăng nhẹ và được thương lái thu mua.
trong khoảng hai mươi ba mươi năm

Còn tại miền Nam cũng ghi nhận mức tăng nhẹ và được giao dịch trong khoảng 85 đến 92.000 đồng một kg.
Do ảnh hưởng của nguồn cung và tâm lý từ dịch bệnh, giá thực phẩm hôm nay tiếp tục tăng cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh, giá các mặt hàng nông sản.
Thực phẩm tiếp tục tăng thêm từ 2.000 đến 7.000 đồng một kg so với hôm qua.
Theo đó, cà rốt 20.000 đồng một kg, tăng 2.000 đồng một kg.
Cải thìa 15.000 đồng một kg, tăng 2.000 đồng một kg.
Chanh 19.000 đồng một kg, tăng 3.000 đồng một kg.
Gừng 47.000 đồng một kg, ớt 37.000 đồng một kg, tăng 7.000 đồng một kg.
Với mặt hàng trái cây, nắng nóng cùng với những diễn biến từ dịch bệnh.
Khiến giá cam quýt tăng mạnh như cam sành loại 1 tiếp tục tăng 3.000 đồng một kg.
Lên mức 48.000 đồng một kg, quýt đường loại 1 có giá 55.000 đồng một kg.
Tăng 5 đồng một kg, thanh long 35 đồng một kg.
Bưởi Nam Roi 30.000 đồng một kg, xoài cát Hòa Lộc 60.000 đồng một kg.